Thời gian qua, người dân ở các tỉnh thành đã tới các điểm thu đổi giấy phép lái xe để đổi từ giấy phép lái xe dạng bìa sang vật liệu nhựa.
Đáng nói là trong số này có rất nhiều giấy phép lái xe không thời hạn hoặc vẫn còn hạn sử dụng.
Điều này khiến các trung tâm thu đổi quá tải, người dân mệt mỏi và tệ nạn cò giấy phép lái xe lại tái diễn.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một điểm thu đổi giấy phép lái xe của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hàng trăm người chầu trực, chờ đến lượt mình.
Có những người phải đến từ tờ mờ sáng.
Nhiều người phải ngậm ngùi ra về dù đã phải chờ đợi rất vất vả.
Vì chen chúc nhau này cũng vất vả lắm.
Đi xa và đi rất là sớm đến đây xếp hàng ấy.
Đi từ 6 giờ đấy. Ở đây.
Ở gần đây, còn những người đi xa họ đến đây rất sớm.
Đến đây nhiều người và đi từ 4-5 giờ sáng đến đây xếp hàng rồi.
Không chỉ ở Hà Nội, ở hầu khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Những ngày qua, người dân đã đến các điểm đổi giấy phép lái xe rất đông.
Nguyên nhân là do quy định của thông tư 58 của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, thời hạn đổi giấy phép lái xe của xe ô tô là 31 tháng 12.
Còn đối với giấy phép lái xe mô tô, tới năm 2020 mới hết hạn.
Nhưng nhiều đối tượng đã tung tin đồn là không đổi giấy phép lái xe mô tô trước năm 2000.
Sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt hoặc người lái sẽ phải thi lại lý thuyết.
Tôi đọc trên đấy là bảo là cứ 31 tháng 12 là đổi bằng phép lái xe là mất phí thấp.
Còn sang.
Là bắt buộc phải thi lại chứ không cho đổi nữa.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, lệ phí để đổi một giấy phép lái xe là 135.000 đồng.
Nhưng trước cảnh phải chờ đợi trong mệt mỏi, nhiều người đã chấp nhận mất thêm tiền cho một số đối tượng.
Tự nhận là trung gian, cò mồi mà vẫn chưa thể đổi được giấy phép lái xe.
Ra đến đây thấy từ sáng đông quá thì bắt buộc phải ra nhờ họ ở ngoài cổng họ làm cho.
250.
Người ta bảo là về nộp mất 135.000 ở trong phí đổi rồi 385.000.
Như vậy, quy định đổi giấy phép lái xe của Bộ Giao thông Vận tải đã gây ra rất nhiều phiền toái cho người dân.
Điều đáng nói là quy định này đã bị Bộ Tư pháp phản đối.
Theo Bộ Tư pháp, việc đổi giấy phép lái xe không thời hạn hoặc đang còn thời hạn là quyền chứ không phải nghĩa vụ của người sở hữu giấy phép lái xe.
Mới đây nhất, Bộ Tư pháp đã đề nghị Bộ Giao thông rà soát quá trình thực hiện thông tư 58.
Để có biện pháp khắc phục hậu quả nếu có và xem xét, xử lý trách nhiệm với tập thể cá nhân đã tham mưu ban hành văn bản này.